Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên đã tổ chức hội nghị cán bộ lãnh đạo toàn tỉnh để thông tin về tình hình Biển Đông hiện nay.
Và những giải pháp bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Tại hội nghị, các đại biểu được nghe Thượng tướng Võ Tiến Trung, Phó giáo sư tiến sĩ, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Giám đốc Học viện Quốc phòng, giới thiệu và khái quát về tình hình khu vực Đông Nam Á và thế giới thời gian gần đây.
Những định hướng trong công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta theo tinh thần kiên định mục tiêu bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Đồng thời được nghe phổ biến thông tin thời sự mới nhất về tình hình Biển Đông và những giải pháp đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Cảnh giác với âm mưu, diễn biến của các thế lực thù địch trong và ngoài nước về lợi dụng tình hình Biển Đông để chống phá Đảng, nhà nước ta.
Những động thái của một số nước đối với vấn đề Biển Đông hiện nay.